Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan vừa triệt phá thành công chuyên án CA 201B.
Bắt giữ nhóm đối tượng sử dụng công nghệ cao để tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng internet.
Thông qua các trang web trung gian với số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Đây là 10 đối tượng trong đường dây đánh bạc này thông qua các trang web trung gian như.
Đại Phát 365.com, Đại Phát 68.com, Vua Đá Gà.com, Hoàng gia 99.com, Đại Lộc 99.com, Sóc Đĩa 99.com.
Gaviet68.com hay lô đề 99.com.
Các đối tượng đã tổ chức đánh bạc trên các trang web đánh bạc ở nước ngoài.
Qua đấu tranh, cơ quan chức năng đã làm rõ đối tượng Nguyễn Tiến Hưng, sinh năm 1900.
Trú tại phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, Hà Nội cầm đầu và chỉ đạo cùng với đối tượng Nguyễn Ngọc Quân.
Nguyễn Tử Việt Anh góp vốn tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá cược trực tuyến qua mạng internet.

Từ trước đó cũng có người bạn cũng đã giới thiệu và sau đó thì nghĩ ra ý tưởng để xây dựng ra một cái trang trung gian.
Để giúp cho người chơi ở thị trường Việt Nam có thể chơi được các môn cá độ.
Thực hiện được hành vi của họ thông qua cái trang một cách dễ dàng hơn.
Để tổ chức đánh bạc, Hưng và các đối tượng cầm đầu đã thuê Dương Mạnh Tuấn xây dựng.
Quản trị và vận hành các website trung gian giúp người chơi, tức con bạc.
Tạo tài khoản, quản lý tài khoản và rút nạp tiền quy đổi từ điểm game hoặc ngược lại.
để tổ chức đánh bạc hưng và các đối tượng cầm đầu đã thuê dương mạnh tuấn xây dựng
Tổ chức đánh bạc này được vận hành từ khoảng tháng 2 năm 2019.
Với tổng số tài khoản tham gia đánh bạc trên hệ thống là 3.888 tài khoản.
Với tổng số tiền đánh bạc hơn 1.000 tỷ đồng.
Tất cả các vụ án mà cá độ bóng đá hoặc đánh bạc qua mạng trước.
Tất cả số một tổng đài và chăm sóc khách hàng, khách hàng đấy là các con bạc.
Thì thông thường là đều đặt ở nước ngoài.
Các đối tượng tổ chức thuê các người Việt Nam sang nước ngoài.
Và trực tiếp là hướng dẫn các con bạc ở người Việt Nam.
Trong khi đó trong vụ án này thì.
Các đối tượng tổ chức trực tiếp để các số chăm sóc khách hàng tại Việt Nam.
Ở những cái trang web cá độ bóng đá trước đấy.
Thì thường là hoạt động là đánh bạc theo hình thức là tín chấp.
Trong khi đó, đối với vụ án này.
Thì các đối tượng tổ chức đã tự mình viết ra một phần mềm về đánh bạc.
Một trang web riêng, đó là một trang web trung gian.
Để mà liên kết với các trang web ở nước ngoài.
Từ đó mà từ một trang web mà đánh bạc tín chấp.
Chuyển sang thành hoạt động là đánh bạc theo kiểu bây giờ là.
Phải có tiền trong tài khoản mới được đánh bạc.
Hiện vụ việc đang được Cục Cảnh sát Hình sự.
Và các đơn vị nghiệp vụ có liên quan tiếp tục điều tra mở rộng.
Là nạn nhân bị lừa nhưng lại không trình báo cơ quan công an.
Mà tìm cách đi lừa tiếp người khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với bà Hoàng Thị Sao.
Tuổi, trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tháng 8 năm 2019, bà Sao ký hợp đồng bán khu đất.
Có diện tích khoảng 60 m hai ở Phước Cơ, phường 12, thành phố Vũng Tàu.
Cho một chủ doanh nghiệp kinh doanh bất động sản.
Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu với giá 4 tỷ đồng.
Bà Sao đưa ra các giấy tờ chứng minh đây là đất khai hoang.
Đồng thời cam kết sẽ được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Để sang tên cho người mua.
Sau khi hoàn tất hợp đồng mua bán.
Chủ doanh nghiệp trên đi làm thủ tục cấp sổ đỏ.
Thì phát hiện các giấy tờ đất do bà Sao cung cấp có dấu hiệu bị làm giả.
Đến giữa năm 2020, người mua đất tố cáo bà Sao lừa đảo.
Cơ quan công an xác định những thông tin trong giấy tờ.
Mà bà Sao cung cấp để bán là không đúng sự thật.
Bước đầu bà Sao khai nhận trước đây có một người đàn ông.
Dùng giấy tờ của mảnh đất trên để thế chấp vay bà 2 tỷ đồng.
Đến năm 2018, do không còn khả năng trả nợ.
Ông này đã bán khu đất cho bà Sao bằng giấy viết tay.
Sau đó nghi mình bị lừa nên bà Sao tìm hiểu.
Và biết là khu đất được gán nợ không có thật.
Rồi bà nhờ một người đàn ông hiện chưa rõ lai lịch làm giả.
Có công chứng với nội dung bà Sao được toàn quyền sử dụng.
Mua bán đối với khu đất trên rồi tiếp tục đi lừa bán cho người khác.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Cao Bằng vừa điều tra.
Làm rõ vụ án tổ chức môi giới cho người khác nhập cảnh trái phép.
Khởi tố đối với hai bị can Mã Tinh Kim sinh năm một nghìn chín.
Trú tại huyện Long Châu, thành phố Sùng Tả.
Khu tự trị tận dân tộc Choang, Quảng Tây, Trung Quốc.
Và Triệu Văn Xuyên, sinh năm 1987, trú tại huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định vào khoảng 17 h ngày 6 tháng 9 năm 2000.
Triệu Văn Xuyên nhận được cuộc gọi từ người đàn ông Trung Quốc tên Nho.
Trú tại bản Dơn, trấn Kim Long, huyện Long Châu, thành phố Sùng Tả, Quảng Tây, Trung Quốc.
Đặt vấn đề thuê Xuyên đón 8 người Trung Quốc ở khu vực biên giới.
Đưa đến xóm Lũng Cuốn, xã Quang Long, huyện Hạ Lan.
Với số tiền công là 100 nhân dân tệ một người.
Cùng ngày, Nho đã thuê Mã Tinh Kim đưa 8 người ở tỉnh Hồ Bắc Trung Quốc.
Vượt biên trái phép sang Việt Nam.
Xuyên là người đưa đón ở khu vực biên giới.
Nếu thực hiện thành công, Kim sẽ nhận được tiền công là 500 nhân dân tệ.
Đến khoảng 24 giờ cùng ngày, Kim dẫn đường đưa số người này đi bộ.
Đến khu vực biên giới Trung Quốc Việt Nam thuộc mốc giới số 889.
Nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Xuyên đón và đưa Kim cùng với 8 người này đi theo đường rừng.
Đến trưa ngày 7 tháng 9 năm 2020, đến khu vực xóm Lũng Cuốn, xã Quang Long, huyện Hạ Lan.
Thì bị phát hiện bắt giữ.
Các đối tượng khai nhận mục đích vào Việt Nam là để đi sang Campuchia lao động.
Thưa quý vị, sau phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án giết người.
Và chống người thi hành công vụ xảy ra tại thôn Hoành.
Xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Không chỉ dư luận trong nước bày tỏ sự đồng tình với bản án dành cho các bị cáo.
Mà ở ngoài nước, sự nghiêm khắc nhưng cũng đầy tính nhân văn của pháp luật Việt Nam.
Qua vụ án này cũng được dư luận đánh giá cao.
Truyền hình Công an Nhân dân đã ghi nhận một số ý kiến xung quanh vấn đề này.
Là một Việt kiều Mỹ, hiện đang là chủ nhiệm kiêm phóng viên.
Kênh Văn hóa Việt Nam TV trên YouTube.
Lắng nghe dư luận trong nước và cộng đồng người Việt ở nước ngoài.
Xung quanh diễn biến vụ việc, phiên tòa xét xử vụ án tại Đồng Tâm.
Ông Etcetera Nguyễn đánh giá cao tính nghiêm minh cũng như sự khoan dung của pháp luật Việt Nam.
Đại đa số mà theo tôi quan sát thì ở hải ngoại, ở trong những cộng đồng bên ngoài đấy.
Thì họ cũng rất là mong muốn việc này nó.
Và họ rất cảm thấy phẫn nộ trong cái chuyện mà những người.
Những cái gia đình của bên Lê Đình ở đó mà bị kích động.
Và cái điều đó thì cái điều mà trong một cái xã hội thì cái chuyện đó thì không thể diễn ra được.
Phần lớn thì tôi nghĩ ở trong nước, theo quan sát của tôi là họ cảm thấy rằng cái vụ Đồng Tâm được giải quyết như thế.
Mang lại ổn định cho xã hội là cái điều cần thiết hơn hết.
Ở góc độ tiếp cận khác, luật sư Hoàng Duy Hùng hiện đang sinh sống và làm việc tại Mỹ.
Đã thẳng thắn nhìn nhận vụ án xảy ra tại Đồng Tâm giữa lăng kính pháp luật Việt Nam và Mỹ.
Theo luật sư Hùng, ở Việt Nam, đất đai là của nhà nước, người dân được trao quyền sử dụng.
Ở Mỹ và châu Âu cũng có luật tương tự như vậy.
Đất Đồng Xanh là đất của sân bay Miếu Môn, là đất phục vụ nhiệm vụ quốc phòng.
Hành vi của ông Lê Đình Kình và tổ đồng thuận tổ chức kích động, hăm dọa, lên kế hoạch tấn công lực lượng công an là hành vi vi phạm pháp luật.
Pháp luật nhiều nước trên thế giới đều có chế tài rất nghiêm khắc đối với hành vi tương tự. Cùng với đó, trên mạng xã hội đã xuất hiện nhiều ý kiến mang tính chất tiêu cực, bẻ lái dư luận, hiểu sai bản chất vụ án, công kích, gây rối thông tin. Điều đầu tiên họ muốn đó là biến vụ án hình sự này.

Trên Facebook nói rằng một vụ án mang đầy màu sắc chính trị. Điều đó không đúng.
Nên là sự trái chiều của hải ngoại là một sự bịa đặt, khiêu khích, kích động cho mục tiêu riêng của họ.
Trong lời nói sau cùng trước tòa, nhiều bị cáo đã từ chối luật sư tiếp tục bào chữa cho mình do hành vi vi phạm pháp luật đã quá rõ ràng.
Tất cả 29 bị cáo đều trình bày đã nhận thức được hành vi của mình là vi phạm pháp luật.
Gửi lời xin lỗi tới gia đình ba chiến sĩ công an đã hy sinh, thể hiện sự ăn năn, hối lỗi, xin được.
Khoan hồng để có cơ hội sớm trở về làm công dân tốt.
Bản án sơ thẩm đã tuyên được đánh giá là đã thể hiện sự nghiêm minh của pháp luật.
Nhưng cũng mang đậm chất nhân văn, thể hiện sự khoan hồng dành cho các bị cáo.
Từ vụ án xét xử ở Đồng Tâm, đó là tính nhân văn và nhân đạo của nhà nước Việt Nam.
Khi chuyển đổi 19 người từ án giết người sang án chống người thi hành công vụ.
Thì đó là tính nhân văn.
Của tòa án Việt Nam, hợp lòng người, hợp với văn hóa Việt Nam.
Tôi rất hoan nghênh, mong rằng những người được hưởng án treo trở về.
Nên làm lại cuộc đời một cách đàng hoàng, kẻo không quý vị bị xúi giục, lôi kéo.
Nó cũng giúp cho người Việt Nam ở trong nước thấy được cái điều họ cần phải làm.
Và một bài học nữa rút ra cho những người ở hải ngoại là cái sự muốn cho quê hương đất nước Việt Nam.
Muốn cho cái nền dân chủ tư pháp Việt Nam tốt hơn.
Thì cái cách đóng góp, cái cách suy nghĩ nó cũng phải thuận chiều và nó cũng mang cái tính tích cực.
Chứ không phải xem đây là một cái cơ hội để mà đả phá, để mà gây cái sự mất ổn định.
Thì với những cái động cơ như vậy thì tôi cho rằng người Việt Nam sẽ.
Đại đa số người Việt Nam sẽ không đồng thuận.
Và họ bảo vệ những gì họ đang có.
Và họ bảo vệ cái cuộc sống họ đang càng lúc càng tốt đẹp hơn.
Cho nên cái sự mà phá hoại hoặc là có cái ý định mà muốn đổ dầu thêm lửa.
Và cái chuyện này tôi cho là nó cũng chỉ.
Là cũng là một cái nỗ lực như những nỗ lực trước đây sẽ không bao giờ thành công được.
Phiên tòa xét xử vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại thôn Hoành.
Xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, Hà Nội kết thúc đúng theo tinh thần thượng tôn pháp luật.
Mỗi người dân cần phải tuân thủ pháp luật, nắm và hiểu biết về pháp luật.
Tuyệt đối không để kẻ xấu lợi dụng lôi kéo vào những hoạt động vi phạm pháp luật.
Sau 2 ngày tìm kiếm, vào lúc 10 giờ 45 phút trưa nay, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an.
Quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã tìm thấy thi thể bà Tăng Thị Ngọc Nữ, 49 tuổi.
Là nạn nhân mất tích trong vụ cháy tại kiệt 47 đường Hoàng Văn Thái vào sáng ngày 18 tháng 9 vừa qua.
Tại khu vực cầu Đa Cô, phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu.
Trước đó vào lúc 3 giờ sáng ngày 18 tháng 9, một vụ cháy nhà dân đã xảy ra tại địa chỉ Kiệt 43.
Đường Hoàng Văn Thái, phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu.
Thời điểm trên, chị Lê Tăng Ngọc Hiền, 24 tuổi, đang ngủ cùng em gái là Lê Tăng Ngọc Diễm.
Tại phòng ngủ trên gác lửng thì phát hiện có khói bốc lên và cháy tại cửa phòng.
Sau đó chị Hiền và em gái chạy xuống tầng 1 thì phát hiện phòng ngủ của cha ruột là ông Lê Tấn Hải.
Tuổi cũng đang bốc cháy dữ dội nên đập cửa và giúp ông Hải thoát ra ngoài.
Người dân cũng đã kịp đưa ông Lê Tấn Hải và chị Lê Tăng Ngọc Diễm bị bỏng nặng.
Đến bệnh viện Đà Nẵng cấp cứu.
Được biết, trước thời điểm xảy ra vụ cháy, trong nhà còn có bà Tăng Thị Ngọc Nữ là vợ của ông Lê Tấn Hải.
Nhưng khi xảy ra vụ cháy thì bà Nữ lại không có mặt.
Bước đầu cơ quan công an nhận định nạn nhân bị ngã ở khu vực cống phía sau nhà.
Rồi bị trôi xuống cầu Đa Cô, phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu.
Tính đến nay, bão số 5 đã để lại hậu quả không nhỏ cho các tỉnh miền Trung, cả về người và tài sản.
Cụ thể tại tỉnh Thừa Thiên Huế có 3 người chết, Hà Tĩnh, Quảng Trị và Nghệ An mỗi tỉnh một người chết.
Tổng số người bị thương là 112 và hiện các lực lượng chức năng cũng cùng với người dân các tỉnh miền Trung.
Đang khẩn trương tập trung khắc phục thiệt hại do cơn bão này gây ra.
Đến thời điểm hiện tại, tỉnh Thừa Thiên Huế có 3 người chết, 94 người bị thương do bão số.
Ngoài ra, bão số 5 còn làm 10 nhà bị sập, hơn 21.283 nhà cùng 20 trường học tốc mái.
Hiện Công an tỉnh Thừa Thiên Huế, Công an thành phố Huế đang huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Phối hợp với các cơ quan, đơn vị và chính quyền địa phương tập trung khắc phục hậu quả bão số 5 gây ra.
Vệ sinh môi trường, thu dọn cây xanh gãy đổ trên đường phố.
Các lực lượng chức năng trên địa bàn Hà Tĩnh cũng đang tiếp tục tập trung giúp người dân khắc phục thiệt hại do bão số 5 gây ra.
Cùng với đó, tại các địa bàn vùng núi, do mưa lớn sạt lở đất đã gây chia cắt một số địa bàn khu dân cư.
Công tác ứng phó với lũ ống, lũ quét, sạt lở đất cũng đang được chính quyền địa phương gấp rút triển khai.
Các lực lượng bộ đội, biên phòng, công an đang cố gắng hoàn thiện việc lập lại nhà cho người dân trong 1-2 ngày tới.
Hiện nước sông Ngàn Phố đang xuống chậm, nhưng tại một số địa phương trên địa bàn huyện Hương Sơn vẫn còn ngập cục bộ.
Do nhiều tuyến đường đang bị chia cắt, nhiều thôn bị cô lập.
Do ảnh hưởng của bão số 5, hơn 8.000 người dân đồng bào Cơ Tu tại huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
Đang bị cô lập hoàn toàn do tuyến đường từ trung tâm huyện Tây Giang đi các xã vẫn còn hơn 100 điểm sạt lở.
Vấn đề lương thực thực phẩm cho 6 xã bị cô lập là vấn đề nan giải nhất, chỉ có thể cầm cự được khoảng 3 tuần.
Lãnh đạo huyện Tây Giang cho biết nếu dốc toàn lực thì phải khoảng 10 ngày nữa mới thông được đường.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng theo dõi những tin tức đáng chú ý khác trong Nhịp sống 24/7. Có khi là cho cái một có thêm một lực lượng mật phục hóa trang. Tình hình tội phạm là các đối tượng nghi vấn có cái vụ việc là được kịp thời xử lý nhanh chóng. Bảo vệ an toàn Đại hội Đảng bộ các cấp là một nhiệm vụ ưu tiên trọng tâm hiện nay. Đó là cái chất xúc tác để cho cái đại hội thành công. Mục tiêu là kéo giảm phạm pháp hình sự, tăng tỷ lệ điều tra khám phá. Thưa quý vị và các bạn, xác định Đại hội Đảng bộ các cấp nhiệm kỳ năm 2020-2025 là sự kiện chính trị quan trọng của thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và cả nước nói chung. Trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi sẽ dành thời lượng để nhìn lại những kết quả đạt được của Công an thành phố Hồ Chí Minh trong suốt 2 tháng cao điểm tấn công trấn áp.
Quần chúng, quản lý chặt chẽ địa bàn khu dân cư cũng là một nhiệm vụ quan trọng.
Để góp phần làm nên thành công Đại hội Đảng các cấp tại tp hcm.
Hôm nay có tổ công tác của khu phố xuống là thì mình nhắc nhở, mình tuyên truyền.
Trong bối cảnh là nền kinh tế mình cũng là chưa có được bảo đảm.
Thì số tội phạm nó sẽ gia tăng, nó lợi dụng được cái sơ hở của người dân của mình.
Trộm cắp được cái tài sản đó.
Và có tình hình có liên quan đến an ninh trật tự thì thông báo đến cho cảnh sát khu vực.
Thứ hai là trực ban công an phường và thứ ba là chỗ đồng chí trưởng phường.
Để nắm bắt được tình hình, theo sát được an ninh khu phố trong hẻm của mình.
Qua cái việc duy trì tình hình như vậy thì hàng ngày mọi thông tin về dư luận xã hội.
Liên quan đến Đại hội Đảng các cấp, rồi tình hình tội phạm, rồi các đối tượng nghi vấn.
Đều được người dân cung cấp và trao đổi thường xuyên.
Và cái việc mà nắm tình hình hàng ngày và đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Công an phường cập nhật được tình hình hàng ngày hàng giờ.
Và có cái vụ việc là được kịp thời xử lý nhanh chóng.
Để làm nên thành công cho Đại hội Đảng các cấp là sự vào cuộc của rất nhiều đơn vị chức năng.
Trong đó, lực lượng công an tp hcm đóng vai trò quan trọng giữ vững tình hình an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, xây dựng thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Trong thời gian diễn ra đại hội và trong nhiệm kỳ mới.
Trong các cái kỳ đại hội thì nhiệm vụ an ninh chính trị là một nhiệm vụ hết sức quan trọng.
Được xây dựng, thể hiện cụ thể hóa trong nghị quyết nhiệm kỳ tới.
Cho nên là cái việc mà xây dựng được một cái chương trình đảm bảo an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội phù hợp với lại cái tình hình trong nhiệm kỳ mới là một cái điều hết sức quan trọng.
Và nó là cái chất xúc tác để cho cái đại hội thành công.
Cái kết quả của cái công tác đảm bảo an ninh chính trị.
Thể hiện cái sự hiệu quả của lực lượng công an trong cái thực hiện nhiệm vụ chính trị được giao.
Với phương châm đảm bảo an toàn tuyệt đối ngay từ cơ sở.
Các đơn vị nghiệp vụ của Công an tp Hcm, công an các quận huyện tiếp tục thực hiện có hiệu quả kế hoạch, mục tiêu đề ra.
Đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đặc biệt là nhiệm vụ bảo vệ an toàn tuyệt đối cho Đại hội Đảng bộ Tp hcm.